Thưa quý vị, với mong muốn giúp người dân vùng nông thôn đỡ vất vả bởi công việc đồng áng.
Anh Trần Đại Nghĩa ở xã Đông Hoàng, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình đã chế tạo máy cấy không cần động cơ.
Với tính năng dễ sử dụng, giá thành rẻ, phù hợp trên nhiều vùng đồng đất để phục vụ bà con nông dân.
Trong tiểu mục sáng chế và ứng dụng ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về chiếc máy độc đáo này.
Từ khi còn là một cậu bé, chứng kiến nỗi vất vả của cha mẹ và người dân quê mỗi khi cấy lúa.
Anh Trần Đại Nghĩa đã mong muốn có thể tự tay chế tạo ra một chiếc máy để hỗ trợ công việc này.
Hôm sau vẫn là đi cấy nhưng bắt đầu ngày hôm sau dúi động tay xuống nước thì nó xót cứng.
Nhưng mà việc cấy thì vẫn phải cấy chứ không thể nào là tay đau mà nghỉ cấy được.
Nghĩ là làm, sau thời gian mầy mò nghiên cứu.
Anh Nghĩa đã chế tạo ra chiếc máy cấy lúa bán tự động chạy bằng động cơ điện từ bình ắc quy.
Người sử dụng có thể kéo bằng một tay, thậm chí kéo bằng một ngón tay cũng có thể cấy được.
Bởi tất cả các chức năng như đảo bàn, truyền mạ, gắp và cấy mạ đều do hệ thống điện tự động làm việc.
Qua thực tế, mỗi giờ máy cấy được gần một sào ruộng, mật độ cấy phù hợp với giống.
Và khoảng cách hàng cấy có thể tự điều chỉnh theo ý muốn.
Cùng lúc cấy được từ 5 đến 6 hàng lúa, năng suất cao hơn từ 8 đến 10 lần so với người cấy thủ công bằng tay.
ngoài yêu điểm không cần dùng đến mạ khay một tính năng khác cũng được đánh giá cao ở chiếc máy này

Lúa xuống. Ngoài ưu điểm không cần dùng đến mạ khay, một tính năng khác cũng được đánh giá cao ở chiếc máy này là nó phù hợp với địa hình thổ nhưỡng của từng vùng miền. Đặc biệt.

Với giá thành khoảng từ 4 đến 5 triệu đồng, chiếc máy cấy của anh Nghĩa đã nhận được đơn đặt hàng từ nhiều nông dân ở khắp cả nước.
Anh Nghĩa chia sẻ, trong tương lai sẽ tiếp tục cải tiến máy cấy.
Thay vì sạc ắc quy, anh sẽ sử dụng những tấm pin năng lượng mặt trời để cung cấp năng lượng cho máy cấy.